Thống kê của Cục Cảnh sát Giao thông cho biết trong ngày 2 tháng 1, ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ Tết Dương lịch.
Toàn quốc đã xảy ra 32 vụ tai nạn giao thông, làm chết 23 người, bị thương 23 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 30 vụ làm chết 21 người, bị thương 23 người, đường sắt xảy ra 2 vụ làm chết 2 người.
Đường thủy nội địa không xảy ra vụ tai nạn giao thông nào.
So với ngày đầu tiên của năm mới 2011, số vụ tai nạn và số người chết giảm nhưng số người bị thương lại tăng lên.
Tổng hợp cả 3 ngày nghỉ Tết Dương lịch từ ngày 31 tháng 12 năm 2016 đến ngày 2 tháng 1 năm 2017.
Toàn quốc xảy ra 93 vụ làm chết 79 người, bị thương 54 người.
Trong đó đường bộ xảy ra 91 vụ, làm chết 77 người, bị thương 54 người.
Trong ngày 2 tháng 1, cảnh sát giao thông đường bộ các địa phương đã kiểm tra, xử lý 3.551 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc.
Nước gần 2,9 tỷ đồng, tạm giữ 21 xe ô tô, 317 mô tô, tước 276 giấy phép lái xe.
Lực lượng cảnh sát đường thủy toàn quốc đã kiểm tra, xử lý 115 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Nộp kho bạc nhà nước 97,5 triệu đồng.
Ngày đầu và ngày cuối của nghỉ lễ do người dân tại hai thành phố lớn là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh về quê nghỉ Tết.
Khiến cho các bến xe, nhiều tuyến đường vành đai và cửa ngõ bị quá tải.
Trong 3 ngày, lưu lượng phương tiện tăng đột biến theo hướng Hà Nội Ninh Bình và ngược lại.
Cộng với ý thức của một bộ phận lái xe kém nên dẫn đến một số vụ va chạm giao thông trên tuyến Hà Nội - Ninh Bình.